Thưa quý vị, cuộc chiến tại Ukraine đã tạo ra tác động lan tỏa trên thị trường hàng hóa.
Nó cho thấy một thực tế không thể phủ nhận được.
Những rạn nứt địa chính trị ngay lập tức tác động mạnh đến các thị trường.
Gây ra những đứt gãy trên nhiều chủng loại mặt hàng.
Nổi bật là dầu mỏ và khí đốt.
Đây không phải là lần đầu tiên thế giới đối mặt với tình trạng giá dầu lên cao.
Song khủng hoảng lần này bùng nổ đúng vào thời điểm các nước đẩy mạnh tốc độ hồi phục kinh tế.
Sau hơn 2 năm đóng cửa do dịch bệnh.
Ảnh hưởng của nó có thể cảm nhận trên khắp thế giới.
Từ những nước công nghiệp hàng đầu tới các nền kinh tế phát triển.
Để hiểu sâu hơn về vấn đề này.
Chúng tôi có mời đến trường quay ngày hôm nay.
Ông Nguyễn Minh Phong, chuyên gia kinh tế tài chính.
Và trước tiên, xin kính mời ông và quý vị khán giả hãy cùng theo dõi phần tổng hợp sau.
Ngày hôm nay, tôi tuyên bố Mỹ nhắm tới huyết mạch chính của nền kinh tế Nga.
Chúng tôi sẽ cấm toàn bộ hoạt động nhập khẩu dầu và năng lượng của Nga.
Điều đó có nghĩa là dầu của Nga sẽ không được chấp nhận tại các cảng của Mỹ.
Quyết định này được cả hai đảng trong Quốc hội ủng hộ mạnh mẽ.
Tuyên bố của Tổng thống Mỹ ngay lập tức đã đẩy giá dầu trên thế giới tăng vọt.
Một tháng trước, giá dầu đang ở mức 90 đô la Mỹ một thùng.
Hiện mức giá đã tăng lên 130 đô la Mỹ một thùng.
Khi các đối tác dần từ bỏ dầu thô của Nga.
Thông tin về lệnh cấm của Mỹ cũng khiến giá xăng dầu tại nước này lên cao.
với mức kỷ lục vượt ngưỡng 4 đô la Mỹ một gallon.
Chúng ta sẽ thấy giá xăng tăng cao hơn nữa.
Vừa qua, nó đã đạt mức đỉnh cao nhất trong lịch sử nước Mỹ.
Đây thực sự không phải là một tín hiệu tốt.
Nó sẽ tạo áp lực lớn lên việc chống lạm phát cho cả đảng Dân Chủ hiện đang nắm quyền.
Rõ ràng, một lệnh cấm toàn diện sẽ có tính hiệu quả nhất nếu bao gồm các đồng minh châu Âu.
Mặc dù Anh tuyên bố sẽ chấm dứt nhập khẩu dầu mỏ.
Và các sản phẩm chế biến từ.
Dầu mỏ của Nga vào cuối năm nay.
Liên minh châu Âu công bố lộ trình giảm dần sự phụ thuộc vào nguồn năng lượng từ Nga.
Song việc thực hiện biện pháp này không mấy dễ dàng.
Bởi Nga hiện cung cấp tới 40% nguồn cung khí đốt và 1/4 dầu cho lục địa già.
Châu Âu đã cố ý miễn trừng phạt các nguồn cung năng lượng từ Nga.
Hoạt động cung cấp năng lượng cho châu Âu để sưởi ấm, di chuyển, sản xuất điện và công nghiệp.
Không thể được đảm bảo bằng bất cứ cách nào khác trong lúc này.
Do đó, năng lượng nhập khẩu từ Nga có tầm quan trọng thiết yếu.
Với việc cung cấp cho các dịch vụ công cộng và đời sống hàng ngày của người dân châu Âu.
Năng lượng vẫn là một trong những vấn đề quan trọng.
EU phải thoát khỏi sự phụ thuộc vào dầu mỏ, khí đốt và than đá của Nga.
Để làm được điều này, chúng ta cần đa dạng hóa nguồn cung.
Đạt kết quả tốt hơn về hiệu quả năng lượng.
Và chúng ta phải tích cực đầu tư vào các nguồn năng lượng tái tạo.
Bên cạnh đó, giới chuyên gia cho rằng.
Việc Mỹ cấm nhập khẩu dầu mỏ của Nga có thể khiến căng thẳng địa chính trị tại châu Âu ngày một dâng cao.
Thị trường năng lượng thế giới tiếp tục nóng lên.
Dẫn tới nguy cơ một cuộc khủng hoảng năng lượng.
Trong khi Nga cảnh báo nếu phương Tây tiếp tục áp đặt các biện pháp cấm vận nhằm vào Moscow.
Sẽ đẩy nền kinh tế thế giới đối mặt với một trong những cú sốc về nguồn cung năng lượng lớn nhất từ trước đến nay.
Thưa ông, trước tiên xin ông có thể cho biết là những yếu tố nào khiến cho tình trạng năng lượng thế giới rơi vào tình trạng hiện nay ạ?
Vâng, chúng ta đang chứng kiến thế giới đứng trước một cái cuộc khủng hoảng năng lượng.
Về khách quan thì thế giới đã trải qua và ghi nhận rất nhiều những cuộc khủng hoảng như vậy.
Ví dụ gần đây nhất là năm 1973, năm 1979 đều liên quan tới dầu mỏ.
Và lần này thì cũng cơ bản là liên quan tới dầu mỏ.
Các nguyên nhân nó tạo ra của lần này và nó khác với nhiều lần trước.
là nó hội tụ bởi rất nhiều người
Rất nhiều nhóm nguyên nhân cả về mặt kinh tế, chính trị, ngoại giao, quân sự.
Cũng như yếu tố về cung cầu và trong đó có cả yếu tố về tâm lý.
Trước hết chúng ta thấy rằng là xét về mặt cung cầu thì đang có một cái sự gọi là chênh lệch rất là lớn.
Về mặt cầu thì thế giới sau 2 năm phục hồi Covid thì đã trở về cái trạng thái cầu về dầu.
Là ngang với cái thời kỳ trước Covid.
Nghĩa là cách khác là đang có một sự gia tăng lượng cầu rất là mạnh.
Hơn nữa lượng cầu này còn gia tăng hơn là bởi vì là yếu tố tâm lý.
Gắn với cái căng thẳng quan hệ.
Của Nga Ukraine.
Và rất nhiều nước mua tích trữ, đặc biệt là Trung Quốc.
Mua tới 1/3 xuất khẩu dầu toàn cầu.
Và nó tạo ra một sự chênh lệch cầu theo hướng là rất là gia tăng.
Trong khi đó lượng cung thì lại bị giảm. Giảm.
Trước hết là do cái cấm vận của Mỹ.
Cũng như là căng thẳng trong cái quan hệ giữa Nga và Ukraine.
Và từ đó nó kéo theo một cái sự suy giảm.
Hoặc là sắp suy giảm cái nguồn cung này.
Và đặc biệt là Nga là một trong những nước.
Xuất khẩu hàng đầu về dầu mỏ, về năng lượng trên thế giới.
Và do đó nó làm có những đứt gãy và gián đoạn.
Cái chuỗi cung ứng này và rất khó thay thế.
Khiến cho cái sự cung cầu chênh lệch ngày càng lớn.
Bên cạnh đấy nữa là cái sự cấm vận của Mỹ.
Và các châu Âu đều kéo theo đó.
Thì nó sẽ tạo ra những cái sự chuyển dịch.
Rất nhiều những cái nguồn cung này.
Và tất cả nó tạo ra một cái sự bùng nổ.
Về cầu trong khi lại giảm đột ngột về cung.
Và cộng với yếu tố tâm lý.
Nó khiến cho cái căng thẳng này nó ngày càng tăng lên.
Vâng, việc giá dầu tăng không ngừng.
Thì cũng gây sức ép lên tình hình lạm phát.
Tại nhiều khu vực trên thế giới.
Vậy ông có thể cho biết là nó tác động như thế nào?
Đến kinh tế toàn cầu ạ?
Thế giới đang phải chứng kiến những cái tác động.
Rất mạnh mẽ, toàn diện của năng lượng này.
Trước hết xét về mặt giá xăng dầu.
Chúng ta đã chứng kiến rồi.
Giá xăng dầu tăng vọt.
Có thể nói là tăng cao nhất trong lịch sử.
Ít nhất là trong vòng 8 năm qua.
Và xu hướng này sẽ còn tiếp tục trong thời gian trước mắt.
Từ cái giá xăng dầu tăng này.
Nó sẽ kéo theo một loạt các cái chi phí khác.
Và nó khiến cho cái tổng gọi là lạm phát chi phí đẩy tăng lên.
Và sức ép lạm phát chi phí đẩy.
Cộng với sức ép lạm phát tiền tệ.
Từ các gói kích cầu.
Nó sẽ tạo ra một cái hợp lực.
Khiến cho sức ép và lạm phát trên thế giới.
Trong thời gian tới sẽ tăng rất mạnh.
Chi phí đầu vào tăng lên.
Nó sẽ khiến cho.
Cái việc mà gọi là sức cạnh tranh của doanh nghiệp.
Lợi nhuận của doanh nghiệp cũng bị giảm đi.
Và đồng thời là người dân cũng bị giảm bớt.
Cái khả năng thanh toán của mình.
Do đó là cái tổng cầu của xã hội bị giảm.
Đấy là chưa kể.
Những cái trục trặc, những cái đứt gãy.
Những cái gọi là tái cấu trúc lại.
Các cái chuỗi cung ứng nó sẽ tạo ra những cái sự trục trặc.
Và tất cả nó hợp lực lại.
Nó khiến cho nền kinh tế toàn cầu có thể bị suy giảm.
Và theo rất nhiều dự báo gần đây nhất.
Của các tổ chức thế giới.
Thì khả năng là kinh tế thế giới sẽ bị tăng trưởng chậm lại.
Ít nhất là một vài phần trăm.
Đấy là chưa kể những cái.
Yêu cầu đảm bảo về an sinh xã hội.
Về việc làm, về thu nhập, thu ngân sách.
Về nợ công, kiểm soát.
Tất cả những cái yếu tố mang tính chất bất ổn.
Vĩ mô như vậy nó ngày càng gia tăng đối với mỗi nước.
Cũng như đối với toàn thế giới.
Vâng, vậy thì theo ông đâu là giải pháp?
Để có thể giảm thiểu những tác động xấu tới tăng trưởng.
Giảm thiểu được lạm phát.
Đặc biệt là trong bối cảnh các quốc gia.
Đang nỗ lực hồi phục kinh tế.
Do sau khi mà bị ảnh hưởng bởi Covid trong 2 năm ạ.
Rõ ràng là những cái yếu tố.
Để cải thiện tình hình nó phải bắt đầu.
Từ những nguyên nhân như đã nói.
Một trong những cái giải pháp quan trọng nhất ở đây.
Rõ ràng là các bên có liên quan tới cái yếu tố.
Xăng dầu này đều phải có những cái thiện chí.
Và có những cái nhìn nhận tương đối khách quan.
Để nó đảm bảo là sự hài hòa.
Của các cái mục tiêu mà mình theo đuổi.
Có lẽ trước chúng tôi rằng là nên bãi bỏ cấm vận.
Mỹ cũng như là EU nên lên.
Nên bãi bỏ hoặc là dừng.
Cái hoạt động cấm vận lại.
Để cho cái chuỗi cung ứng xăng dầu này nó bình thường.
Bởi vì rõ ràng là không thể có.
Một sự gia tăng đột ngột và sự thay thế đột ngột.
Cả về mặt khách quan, cả về mặt sản lượng.
Ý chí của các nhà OPEC.
Họ cũng không muốn tăng.
Rồi sự kết nối để mà tạo ra sự liên tục.
Trong chuỗi cung ứng từ các nguồn cung mới.
So với các thị trường tiêu thụ.
Mà không dùng của Nga nữa cũng rất là chậm.
Do đó là nó sẽ tạo sự rất là lớn.
Thứ hai nữa là cần phải đa dạng hóa các nguồn cung.
Trên cơ sở mỗi một nước.
Kể cả Mỹ cũng phải tự tăng các nguồn cung lên.
Bao gồm tự khai thác.
Bao gồm là chuyển sang các dạng năng lượng khác.
Năng lượng thay thế, năng lượng tái tạo.
Thậm chí một số nước mà đang đâu đó.
Định coi như là dừng những cái hoạt động.
Sử dụng năng lượng ví dụ như hạt nhân.
Như than có thể phải tiếp tục.
Cái thứ ba nữa là cần phải.
Gia tăng những cái phương tiện.
Mà ít sử dụng năng lượng xăng dầu hơn.
Đồng thời là kêu gọi người dân.
Và các cái hoạt động kinh doanh sản xuất khác đấy.
Giảm bớt tiêu thụ năng lượng từ xăng dầu.
Đây cũng là một trong yếu tố rất quan trọng.
Bên cạnh đấy nữa, chúng tôi cho rằng là.
Cái việc mà thực hiện sớm.
Những cái hoạt động cải thiện.
Các quan hệ ngoại giao, những tranh chấp căng thẳng.
Đặc biệt là giữa Nga Ukraine.
Là rất cần thiết để nó đảm bảo.
Sự yên tĩnh trở lại như vào thời kỳ trước đây.
Một lần nữa xin được cảm ơn.
Ông Nguyễn Minh Phong về những phân tích bình luận vừa rồi ạ.
Thưa quý vị.
Làm thế nào để giải tỏa cơn khát nhiên liệu?
Trong khi vẫn đảm bảo sự cân bằng trên thị trường.
Và hỗ trợ đà phục hồi kinh tế toàn cầu.
Sau hơn 2 năm gián đoạn vì đại dịch Covid-19.
Tất cả phụ thuộc vào những diễn biến tiếp theo.
Trong cuộc xung đột Nga và Ukraine.
Nếu xung đột kéo dài kèm với những.
Phản ứng cứng rắn hơn của các quốc gia phương Tây.
Sự gián đoạn đối với hoạt động xuất khẩu.
Dầu khí của Nga sẽ gây ra cú sốc năng lượng.
Lớn hơn và là đòn giáng mạnh.
Vào thị trường toàn cầu.
Nhưng nếu xung đột sớm kết thúc.
Điều này sẽ giúp ngăn chặn vòng xoáy leo thang.
Của thị trường hàng hóa toàn cầu.
Qua đó những diễn biến động kinh tế.
Cũng phần nào được giảm bớt.
Mục Thế giới đa chiều vừa rồi cũng đã kết thúc.
Bản tin an ninh thế giới ngày hôm nay.